Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mới đây Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương tổ chức khám bệnh, tư vấn sức khỏe.
Cho gần 200 đồng chí là thương bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, chiến sĩ từng tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Tại địa phương. Nhân dịp này, Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương cũng đã trao tặng 10 suất quà.
Cho thân nhân gia đình chiến sĩ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, mỗi xuất quà trị giá 2 triệu đồng.